Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tháng 8 năm 2020, số lượng ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu tăng mạnh tới 85,6% so với lượng nhập khẩu trong tháng trước.
Lượng xe nhập khẩu trong tháng này là 8.836 chiếc, tương ứng đạt 202 triệu đô la Mỹ.
Trong tháng 8 năm 2020, ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam chủ yếu có xuất xứ từ ba thị trường chính là từ Thái Lan, Indonesia và Trung Quốc.
Số xe nhập khẩu từ ba thị trường này chiếm tới gần 90% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam trong tháng.